Với chủ đề Nguồn lực hội tụ, Ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia TechFest Việt Nam 2019 diễn ra tại thành phố Hạ Long, Quảng Ninh.
Do Bộ Khoa học và Công nghệ chủ trì đang được kỳ vọng sẽ là cầu nối liên kết các ý tưởng, doanh nghiệp, nhà đầu tư và các start up thông qua các hoạt động từ 12 làng công nghệ.
Ghi nhận sau đây của truyền hình nhân dân.
Trong khuôn khổ chương trình diễn ra từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 12, Techfest 2019 được bố trí thành 12 làng công nghệ, du lịch ẩm thực, tài chính, giáo dục, nông nghiệp, y tế, nền tảng, đô thị thông minh, hỗ trợ start-up, địa phương.
Quy tụ khoảng 300 doanh nghiệp, nhóm khởi nghiệp, hơn 100 quỹ đầu tư, nhà đầu tư, hơn 200 diễn giả, chuyên gia trong các lĩnh vực khởi nghiệp.
Đây sẽ là cơ hội để các doanh nghiệp tham gia sự kiện, kết nối đầu tư, cập nhật xu hướng.
Công nghệ và khởi nghiệp sáng tạo mới nhất từ hệ sinh thái khởi nghiệp khu vực và thế giới. Chúng tôi có lựa chọn mời những startup điển hình trong các lĩnh.
Vực và được tổ chức thành 12 làng công nghệ. Và các trưởng làng là những người cũng đã có nhiều kinh nghiệm trong những lĩnh vực công nghệ liên quan trong hỗ trợ startup. Chúng tôi khuyến khích việc kết nối mentor mentee, tức là những người giám đốc quản lý của các tập đoàn có thể đứng ra làm mentor cho các startup.
Họ không phải chỉ là những khách hàng mà lúc đó họ trở thành những đối tác thực sự đáng tin cậy.
Theo ban tổ chức Techfest Việt Nam, năm 2019 chứng kiến tham dự của rất nhiều start-up về ứng dụng công nghệ cao.
Trong công nghệ y tế và chăm sóc sức khỏe, điển hình như mô hình kinh doanh chuỗi nhà thuốc, phòng khám online và bệnh viện thông minh.
Điều quan trọng nhất của tất cả các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Không chỉ riêng gì y tế, là làm thế nào để mọi người biết đến họ và biết đến dịch vụ hay là sản phẩm họ đưa ra.
Thì tham dự cái Techfest này sẽ là một cái cơ hội rất là tốt để cho họ quảng bá về dịch vụ và sản phẩm của họ.
Đó là điều thứ nhất.
Điều thứ hai là khi họ phải cạnh tranh với tất cả những đơn vị khác trong y tế, ngoài y tế.
Thì họ sẽ gọi là trưởng thành hơn về cả cái việc mà là họ biết là cái công nghệ của họ có đáp ứng được nhu cầu của thị trường hay không.
Họ biết cái business model của họ có gọi là có khả thi hay không.
Techfest Việt Nam 2019 nói chung và làng công nghệ y tế chăm sóc sức khỏe nói riêng.
Cũng sẽ là sân chơi lớn dành cho các start up để đem các sản phẩm của mình đến gần hơn với công chúng.
Cũng như thu hút các nhà đầu tư, các tổ chức ươm tạo hỗ trợ khởi nghiệp.